Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân, Thủ tướng Thongloun Sisoulith và phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào thăm chính thức Việt Nam từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10. Lễ đón chính thức Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith và phu nhân được tổ chức trọng thể.
lễ đón chính thức thủ tướng nước cộng hòa dân chủ nhân dân lào thong lun si su lít và phu nhân được tổ chức trọng thể tại phủ chủ tịch vào chiều nay ngày một tháng mười

lễ đón chính thức thủ tướng nước cộng hòa dân chủ nhân dân lào thăm chính thức việt nam từ ngày một đến ngày ba tháng mười